Từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, tuyến đường Hòa Bình qua khu vực công trình nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Cấm các phương tiện đường bộ lưu thông. Đây cũng là việc thực hiện triển khai quyết định của Thủ tướng.
Chính phủ ban hành về việc đưa công trình nhà máy thủy điện Hòa Bình vào danh mục công trình.
Quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia. Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã ban hành.
Quyết định số 1490 về việc sẽ cấm các phương tiện lưu thông đường bộ từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Qua tuyến đường Hòa Bình thuộc đoạn đi qua nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Theo đó, sẽ cấm người và tất cả phương tiện giao thông đường bộ lưu thông qua khu vực công trình.
Nhà máy thủy điện Hòa Bình, trừ người và phương tiện thực thi nhiệm vụ, tham quan tại nhà máy.
Theo quy định ra vào khu vực công trình. Các loại ô tô và xe máy chuyên dùng, xe thi công.
Các loại xe đặc chủng khác sử dụng vào mục đích quốc phòng, an ninh được phép lưu thông trên đường.
Hòa Bình qua công trình nhà máy thủy điện Hòa Bình trong khung giờ từ 5 giờ 45 đến 8 giờ 15 và 16 giờ.
Đến 18 h 45 hàng ngày, đồng thời phải chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ, cấm đỗ.
Cấm rừng trong khu vực này và chịu sự kiểm tra, kiểm soát an ninh của cơ quan chức năng.